Thưa quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Nam cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố 13 bị can liên quan đến sai phạm tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9201D Quảng Nam.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ Công an tỉnh Quảng Nam đã tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9201D thuộc Công ty Cổ phần Đăng kiểm Quảng Nam.
Đóng tại thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam để phục vụ công tác điều tra.
Qua công tác điều tra thì phát hiện trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9201D có nhiều sai phạm trong hoạt động đăng kiểm xe cơ giới trên địa bàn tỉnh.
Cụ thể thì các phương tiện khi đến đăng kiểm có các lỗi sai phạm như là gắn thêm tời, thay cầu xe, thay đổi thiết kế thùng, khối lượng bản thân xe nặng hơn thiết kế ban đầu.
Thì chủ phương tiện phải chi từ 1 đến 2 triệu đồng một lượt kiểm định tùy vào lỗi vi phạm cho các kiểm định viên để bỏ qua lỗi vi phạm.
Ký duyệt phương tiện đảm bảo an toàn kỹ thuật. Căn cứ vào tài liệu chứng cứ thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố vụ án, khởi tố 13 bị can để điều tra về hành vi nhận hối lộ và môi giới hối lộ.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9201D Quảng Nam. Trong đó thì áp dụng biện pháp tạm giam đối với 6 bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 7 bị can còn lại trong vụ án.
Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành kế hoạch thanh tra, kiểm tra công tác đào tạo sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Việc thanh kiểm tra nhằm phát hiện bất cập trong đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe nếu có, từ đó sửa đổi, bổ sung hoặc kiến nghị cấp có thẩm quyền biện pháp khắc phục.
Hoàn thiện thể chế để nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước, nâng cao chất lượng và phòng ngừa tiêu cực trong đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Việc thanh kiểm tra cũng nhằm đánh giá việc chấp hành quy định pháp luật của các chủ thể trong công tác đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Cục Đường bộ Việt Nam, các sở giao thông vận tải sẽ tổ chức thanh tra kiểm tra đối với các cơ sở đào tạo lái xe, trung tâm sát hạch lái xe thuộc quyền quản lý.
Việc thanh kiểm tra phải xong trước ngày 15 tháng 4 năm 2023.
Sản phẩm hàng hóa không rõ nguồn gốc được thu giữ trong thời gian qua đã bị phòng cảnh sát.
Kinh tế công an tỉnh Lâm Đồng tiến hành tiêu hủy.
Những sản phẩm hàng hóa tiêu hủy trong đợt này gồm rượu, thuốc lá điện tử, thuốc lá điếu, phụ kiện, linh kiện xe mô tô, áo len các loại, thảm lót sàn nhà, điện thoại di động, bánh kẹo, thực phẩm các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đây là tang vật trong 14 vụ buôn bán hàng hóa không rõ nguồn gốc mà Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lâm Đồng bắt giữ trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão.
Bốn chủ cơ sở kinh doanh vi phạm đã bị phạt hành chính trong thời gian qua với số tiền hơn 200 triệu đồng.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Đồng Nai phát hiện một ghe gỗ đang bơm hút cát trái phép lên một ghe vận chuyển vỏ sắt trên sông Đồng Nai.
Khi bị phát hiện, các đối tượng trên ghe bơm hút cát đã nhấn chìm ghe, nhảy xuống sông tẩu thoát. Kiểm tra ghe vỏ sắt vận chuyển cát do ông Nguyễn Tấn Nghĩa điều khiển, tổ công tác phát hiện trên khoang ghe có chứa 25 mét khối cát.
Ông Nghĩa thừa nhận hành vi mua cát của các đối tượng bơm hút cát trái phép. Lực lượng chức năng đã tiến hành trục vớt ghe hút cát bị nhấn chìm và tạm giữ phương tiện vận chuyển cát.
Thưa quý vị, để đảm bảo quyền lợi của hành khách khi tham gia giao thông bằng đường hàng không, nhà chức trách hàng không khuyến cáo hành khách nên mua vé máy bay qua phòng vé hoặc các đại lý chính thức của hãng.
Cục Hàng không lưu ý cần cẩn trọng khi mua vé qua các kênh trung gian không có địa chỉ nguồn gốc rõ ràng. Đặc biệt, hành khách cần phải lưu ý mức giá vé máy bay không được cao hơn mức giá vé quy định.
Đồng thời, hành khách có thể truy cập vào các trang thông tin điện tử.
Hoặc gọi đến tổng đài hỗ trợ hành khách của các hãng hàng không để tìm hiểu các thông tin liên quan đến giá vé máy bay khi có nhu cầu sử dụng dịch vụ vận tải hàng không.
Trong quá trình mua vé qua các kênh phân phối, nếu thấy giá vé cao hơn quy định, hành khách có thể phản ánh đến đường dây nóng hotline 0916 562 119 của Cục Hàng không Việt Nam để Cục có cơ sở xử lý theo quy định đối với các vi phạm nếu có.
Từ ngày 6 tháng 2, đường sắt áp dụng nhiều chương trình, đó chính là chương trình giảm giá vé sau.

trước hai mươi đến ba mươi chín ngày được giảm hai mươi và mua vé trước từ bốn mươi ngày trở lên được giảm ba mươi

Để điều tra làm rõ về việc nhiều người dân gửi tiết kiệm tại ngân hàng SCB.
Song bị chuyển thành hợp đồng bảo hiểm.
Cục Quản lý Giám sát Bảo hiểm Bộ Tài chính đã nhận được đơn tố cáo các công dân.
Liên quan tới việc giới thiệu tư vấn mua bảo hiểm của nhân viên ngân hàng SCB.
Đại lý của công ty trách nhiệm hữu hạn Manulife Việt Nam.
Các đơn thư cùng tố giác việc đại lý bảo hiểm có hành vi lừa đảo, giả mạo.
Để ký hợp đồng bảo hiểm và đề nghị cơ quan có thẩm quyền xác minh khởi tố hình sự.
Để điều tra, đưa ra truy tố xét xử cá nhân tập thể lừa đảo, buộc ngân hàng SCB và Manulife.
Giải quyết trả lại tiền cho người mua sản phẩm bảo hiểm.
Do đó, Cục Quản lý Giám sát Bảo hiểm đã chuyển đơn tới Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an để được xem xét giải quyết điều tra theo đúng thẩm quyền.
Theo số liệu của Cục Hàng không vừa được công bố, trong năm 2000.
Thì Vietnam Airlines là hãng hàng không có tỷ lệ chậm chuyến cao nhất với hơn 11.400 chuyến.
Tương đương hơn 12% trên tổng số chuyến khai thác.
Cụ thể, năm 2022, 6 hãng bay trong nước đã thực hiện 312.841 chuyến bay.
Trong đó số chuyến cất cánh đúng giờ chiếm tỷ lệ 89.
Vietnam Airlines là hãng thực hiện nhiều chuyến bay nhất với 115.987 chuyến.
Tiếp sau đó là Vietjet với 115.349 chuyến, Bamboo Airways với 51.959 chuyến.
Các hãng Pacific Airlines, Vasco, Viettravel Airlines lần lượt thực hiện.
Và 4.895 chuyến bay.
Tuy nhiên, Vietnam Airlines cũng là hãng có tỷ lệ chậm chuyến cao nhất với gần 12,5%.
Tương ứng với 14.486 chuyến bay.
Tiếp đến là Vietjet với 13.310 chuyến bay bị chậm, tỷ lệ 11,2.
Liền sau đó là Vasco 7,9%, Viettravel Airlines 7%, Bamboo Airways 4,8%.
Trong đó lý do chậm chuyến của các hãng.
Phần lớn là tàu bay về muộn với tỷ lệ 67,6%.
Còn thanh tra Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa công bố quyết định xứ phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán đối với công ty cổ phần vật liệu xây dựng.
Và trang trí nội thất tp hcm có trụ sở tại phường Cô Giang, quận 1 với số tiền là 85 triệu đồng.
Công ty cổ phần vật liệu xây dựng và trang trí nội thất tp hcm bị Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Phạt tiền 85 triệu đồng do công ty đã không công bố đối với thông tin phải công bố theo quy định pháp luật.
Cụ thể, công ty không công bố thông tin trên hệ thống của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Các tài liệu giải trình nguyên nhân lợi nhuận sau thuế thu nhập doanh nghiệp.
Tại báo cáo kết quả hoạt động kinh doanh của báo cáo tài chính quý 4 năm 2021.
Thay đổi từ 10% trở lên so với báo cáo tài chính quý 4 năm 2022.
Báo cáo tình hình quản trị công ty 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Đồng thời công bố thông tin không đúng thời hạn trên hệ thống công bố thông tin của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Nhiều tài liệu như báo cáo tài chính quý 2 năm 2021, báo cáo tình hình quản trị, báo cáo thường niên.
Cục Hàng hải Việt Nam vừa có ý kiến liên quan đến đề xuất tiếp nhận tàu siêu trọng tải.
Ra vào bến cảng container quốc tế cảng Sài Gòn SSA theo chấp thuận của Bộ Giao thông Vận tải.
Theo Cục Hàng hải Việt Nam, bến cảng Sài Gòn SSA được công bố hoạt động.
Để tiếp nhận tàu có trọng tải đến 160.000 deadweight.
Tuy nhiên, cảng được Bộ Giao thông Vận tải chấp thuận chủ trương.
Cho phép nghiên cứu lập phương án tiếp nhận tàu có trọng tải đến 200.000 deadweight.
Trên cơ sở đó, chủ đầu tư đã phối hợp với đơn vị tư vấn, tổ chức đánh giá kiểm định kết cấu bến cảng.
Và được Cục Quản lý Đầu tư xây dựng thẩm định và đánh giá khả năng tiếp nhận tàu trọng tải 199.273 deadweight.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải đã cho phép tổ chức thử nghiệm tiếp nhận tàu container trọng tải 199.273 deadweight.
Ra vào bến cảng Sài Gòn SSA.
Ngoài ra, Cục Hàng hải Việt Nam cũng đã phê duyệt phương án bảo đảm an toàn hàng hải.
Cho tàu container siêu trọng tải ra vào bến cảng này.
Chuyển sang một vấn đề đáng chú ý khác, Cơ quan Hậu cần Quốc gia Indonesia cho biết dự kiến trong tháng 2 năm nay.
Sẽ có khoảng 15 tấn gạo Việt Nam được nhập khẩu vào quốc gia này.
Đây là những tín hiệu lạc quan cho ngành gạo của Việt Nam trong giai đoạn đầu năm.
Khi giá gạo xuất khẩu đã tăng mạnh lên mức cao.
Nhất trong vòng 2 năm qua. Nhiều doanh nghiệp đã nhận được hàng loạt đơn hàng lớn và kỳ vọng ngành gạo sẽ tiếp tục tỏa sáng trong năm 2024.
Gần 30.000 tấn là sản lượng gạo mà doanh nghiệp này phải giao cho các đối tác ở Đông Nam Á.
Ngay trong những tháng đầu năm 2022.
Trong đó Hàn Quốc mua 20.000 tấn, 4.000 tấn đi Singapore và 2.000 tấn đi Malaysia.
Hiện nhiều nước đang tăng cường nhập khẩu gạo từ Việt Nam.
Trong đó có những thị trường yêu cầu rất khắt khe về chất lượng như Nhật Bản, EU, Mỹ.
Xuất khẩu gạo của Việt Nam năm nay tương đối tốt.
Với cái tình hình khan hiếm lương thực của thế giới như hiện nay.
Trong đó có lúa gạo thì tôi nghĩ là cái gạo xuất khẩu của Việt Nam từ đây đến cuối năm là sẽ tốt.
Bởi vì là dự báo của Bộ Công Thương cũng như là của Hiệp hội Lương thực Việt Nam của chúng tôi.
Cũng đã tính toán về cái giá cả thì tương đối ổn định.
Chúng tôi cũng rất là lạc quan, tập trung vào thu mua, đảm bảo chất lượng và lưu trữ.
Để làm sao đảm bảo nguồn cung để chúng ta có thể duy trì cái năng lực cung ứng.
Hiện gạo thơm ST24, ST25 xuất khẩu có giá trên 1.000 usd một tấn.
Gấp hơn hai lần giá xuất khẩu gạo trắng thông thường.
Theo dự báo của Hiệp hội Lương thực Việt Nam, xuất khẩu gạo sẽ tiếp tục thuận lợi trong năm 2022.
Bởi giá gạo trong ngắn hạn vẫn duy trì ở mức cao.
Do những bất ổn về kinh tế, chính trị toàn cầu khiến nhu cầu dự trữ lương thực tăng lên.
Riêng Philippines, thị trường lớn nhất của Việt Nam, sẽ tiếp tục nhập khẩu để bù đắp cho thiếu hụt sản xuất.
Chúng tôi cũng nghĩ rằng là các doanh nghiệp cần phải thay đổi cái tư duy bằng cách là mở rộng thị trường.
Thứ hai là cùng với cái việc chúng ta tổ chức tham gia các hội chợ.
Tổ chức phối hợp với Bộ Nông nghiệp rồi Bộ Công Thương, chúng ta tổ chức xúc tiến thương mại.
Không chỉ đạt được sự hấp dẫn về giá mà nhiều doanh nghiệp đã có được những đơn hàng đến quý 3 năm 2023.
Điển hình như tập đoàn Lộc Trời là đơn vị được chọn xuất khẩu đơn hàng gạo đầu tiên sang thị trường EU.
Sau đơn hàng này, các đối tác tiếp tục đặt hàng cho những lô gạo tiếp theo.
Lên đến 400.000 tấn cho thị trường EU vào năm hai nghìn hai mươi.
Về nâng cao giá trị thì chúng ta tập trung vào những thị trường khó tính là chính.
Bởi vì thị trường đó chúng ta sẽ bán được giá cao hơn thị trường bình thường.
Thị trường bình thường thì cạnh tranh rất là khốc liệt.
Thị trường khó tính hiện nay thì có thể nói là thị trường châu Âu, thị trường Mỹ, thị trường Nhật Bản.
Việc xuất khẩu gạo chất lượng cao sang thị trường châu Âu hay Nhật Bản là minh chứng.
Gạo Việt Nam đã hướng vào vấn đề chất lượng, hướng về yêu cầu của từng loại thị trường khác nhau.
Và tiến tới sẽ bỏ tư duy buôn chuyến, chuyển hướng đi đường dài.
Chuyển dần từ sản xuất gạo chất lượng thấp sang sản xuất gạo chất lượng cao.
Với những bộ giống lúa thơm ngon, đây tiếp tục là hướng đi của ngành gạo trong thời gian tới. Cái giống lúa là 85% giống lúa mới, 89% là gạo chất lượng cao. Với một cái bình quân ở thị trường quốc tế năm nay thì chúng ta thấy rằng là cái việc xúc tiến thương mại và việc đẩy mạnh những cái sản phẩm lúa gạo của chúng ta chất lượng cao, quảng bá sản phẩm là cái nhiệm vụ chúng ta phải làm. Vì so với
Để cho duy trì và bền vững thì cái thứ nhất là chúng ta phải chuyển đổi những cái loại gạo mà hiện nay trên thế giới người ta cần.
Cái loại thứ hai nữa là hiện nay là người ta thường thường là về cái tiêu chuẩn là phân hữu cơ.
Thì như vậy chúng ta phải chuyển đổi từ cái vô cơ qua hữu cơ để nó bền vững.
Cái thứ hai nữa là chúng ta phải có quy hoạch vùng.
Và cái quy hoạch vùng này á, là chúng ta phải hỗ trợ về kỹ thuật, hỗ trợ về con giống.
Làm bằng cách nào nông dân để tiếp cận được cái công nghệ tiên tiến hiện nay để chúng ta có.
Có như vậy thì rõ ràng một điều là chúng ta sẽ bền vững.
Năm 2022, sản lượng gạo xuất khẩu đạt 7,2 triệu tấn, kim ngạch xuất khẩu đạt gần 3,5 tỷ đô la Mỹ.
Mức cao nhất trong 10 năm trở lại đây.
Không chỉ tăng cả sản lượng và giá trị, gạo Việt Nam đang đứng trước dư địa xuất khẩu lớn.
Điều quan trọng là các doanh nghiệp đẩy mạnh liên kết để nâng tầm hạt gạo Việt Nam.
Nhiều ngân hàng Việt Nam chuyển đổi số ở top đầu ghi nhận hơn 90% giao dịch của khách hàng.
Được thực hiện qua kênh số, với tỷ lệ chi phí trên thu nhập, tỷ lệ CIR ở mức tối ưu từ 30 đến 40.
Với những bước đệm trên, nhiều ngân hàng kỳ vọng sẽ bùng nổ dịch vụ số.
Và hình thành hệ sinh thái ngân hàng điện tử trong năm 2022.
Những ghi nhận sau đây cũng sẽ khép lại tin tức của Kinh tế Phương Nam hôm nay.
Các số liệu mới nhất được ghi nhận trên hệ thống ngân hàng nhà nước cho thấy.
Tính đến cuối tháng 11 năm 2022.
Hoạt động thanh toán không tiền mặt đã tăng 85,6% về số lượng và 31,39% về giá trị.
Trong đó, giao dịch qua kênh Internet tăng 89,36% về số lượng và 40,55% về giá trị.
Qua kênh điện thoại di động cũng tăng 116,1% về số lượng.
Giao dịch qua phương thức QR code tăng 182,5%.
Giao dịch qua POS tăng 53,57%.
Việc đẩy mạnh đầu tư cho công nghệ đã giúp các ngân hàng nâng cao trải nghiệm khách hàng.
Từ đó ghi nhận lượng khách hàng.
Tăng nhanh, đồng nghĩa với tăng hiệu quả kinh doanh.
2023, chúng tôi sẽ phát triển ngân hàng số VNNeo trở thành một ngân hàng số toàn năng.
Đáp ứng đầy đủ nhu cầu của khách hàng, tăng cường cái trải nghiệm của khách hàng.
Để đảm bảo cái trải nghiệm của khách hàng ngày càng tốt và cá nhân hóa cho khách hàng tốt hơn.
Giai đoạn trước đây liên tục có những tính năng cải tiến và tăng tính bảo mật cho tài khoản của khách hàng.
Và bảo vệ khách hàng trong những cái giao dịch số.
Theo một nghiên cứu trên Unleashed, 53%
Khách hàng mong đợi các ưu đãi của họ được cá nhân hóa.
Và 62% mong đợi của các công ty đoán trước được nhu cầu của họ.
Đây là tín hiệu với các ngân hàng và tổ chức tài chính muốn nâng cao trải nghiệm người dùng.
Do đó, thay vì cung cấp các sản phẩm dịch vụ như tiết kiệm, cho vay, đầu tư một cách riêng lẻ.
Các ngân hàng đang hướng tới đồng bộ dữ liệu hành vi tiêu dùng của khách hàng trên đa kênh.
Để cải tiến và tùy chỉnh sản phẩm dịch vụ theo hướng cá nhân hóa.
Chúng tôi tập trung vào hai điểm quan trọng.
Thứ nhất là trải nghiệm người dùng.
Chúng tôi muốn người dùng có thể dùng ứng dụng ngân hàng số từ A tới Z.
Từ mở tài khoản, thực hiện tất cả các giao dịch cũng như rút tiền mặt.
Và thực hiện rất thuận tiện.
Và chúng tôi cũng đưa ra những tính năng rất sáng tạo.
Ví dụ như vừa rồi chúng tôi cho phép khách hàng có thể đặt tên thân thiện của tài khoản của mình.
Chúng tôi gọi là alias.
Chiến lược cá nhân hóa cho phép ngân hàng xác định các phân khúc người dùng có sở thích hoặc nhu cầu riêng biệt.
Sau đó tạo trải nghiệm cho họ.
Làm tốt điều này, ngân hàng sẽ tạo được sự cạnh tranh và khác biệt. Đối với các ứng dụng ngân hàng thì tôi.

Cá nhân, một cái app ngân hàng màu sắc hiện đại, giao diện dễ sử dụng thì tôi nghĩ là khách hàng sẽ ưu tiên sử dụng nhiều hơn. Cái thứ nhất là người ta dễ dùng.
Cái thứ hai là bảo mật thông tin.
Và cái thứ ba nữa là chuyển đổi số.
Và cái cách chuyển đổi số là thông dụng để những người rất là bình thường.
Họ không am hiểu về cái IT, họ không am hiểu về smartphone nhưng họ vẫn dùng được.
Thì có như vậy chúng ta phải từng bước.
Bước thứ nhất là chúng ta phải định hướng đến 2025 là chúng ta thì giảm thiểu được rằng là xài tiền mặt.
Đến 2030 thì chúng ta có thể là hoàn toàn sử dụng bằng kỹ thuật số.
Chúng ta không dùng là tiền mặt nữa.
Thì có như vậy là.
Cái thứ nhất là chúng ta kiểm soát được dòng tiền.
Chúng ta hiểu rằng được một điều là tất cả các nước trên thế giới.
Tại sao người ta hiểu được là dòng tiền nó đang chạy ở đâu và dòng tiền có như thế nào?
Thì như vậy là chúng ta có một cái vĩ mô để chúng ta điều hành về kinh tế vĩ mô.
Theo dự báo ngành fintech và ngân hàng số khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Đến năm 2025, thì giao dịch trên thiết bị di động tại Việt Nam dự kiến tăng trưởng 300%.
Trong giai đoạn 2021-2025 với sự tăng vọt của hình thức thanh toán di động.
Giữa bối cảnh khách hàng.
các ngân hàng thuộc phân khúc ngân hàng bán lẻ ngày càng am hiệu kỹ thuật số
Dẫn tới nhu cầu đổi mới về giải pháp tài chính.
Đòi hỏi các ngân hàng phải tái cấu trúc cơ sở hạ tầng.
Nhằm cung cấp những dịch vụ giá trị gia tăng.
Và các giải pháp thay thế qua nhiều điểm chạm cho khách hàng.